Tính đến chiều ngày 17 tháng 3 đã có 360 ca nghi ngộ độc do ăn ở quán cơm gà đường Bà Triệu.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, trong đó 164 ca đang điều trị tại các cơ sở y tế.
Các nạn nhân được điều trị đúng phác đồ cấp cứu, giải độc của các cơ sở y tế.
Và tính đến nay thì tình hình sức khỏe của các nạn nhân đã ổn định.
Đối với sản phụ nghi ngộ độc có dấu hiệu chuyển biến nặng trước đó.
Đến ngày 17 tháng 3 đã tỉnh, tiếp xúc tốt, mạch rõ, giảm sốt, không đau bụng.
Trước đó thì hàng loạt người nhập viện do đau bụng, nôn ói.
Nghi do ăn phải thức ăn nhiễm khuẩn từ quán cơm gà này.
Lực lượng chức năng đã đình chỉ hoạt động quán ăn, lấy mẫu thực phẩm đem đi xét nghiệm.
Kết quả cho thấy 7 người dương tính với khuẩn Salmonella.
Các đơn vị y tế đang theo dõi sát sao, tiếp tục công tác thu dung điều trị.
Sở Y tế Khánh Hòa đã chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục điều tra dịch tễ.
Truy xuất nguyên nhân vụ ngộ độc, cắt nguồn lây, tăng cường truyền thông giáo dục người dân.
Ăn uống hợp vệ sinh trong mùa nắng nóng, ra soát kiểm tra các thực phẩm nguội.
Đồ ăn chế biến sẵn, đồ ăn nhanh.